Mở đầu sẽ là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo Bộ Y tế cho biết, đến nay tại Việt Nam có hơn 992.000 ca COVID-19 được chữa khỏi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6 497 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 123 triệu liều.
Và tối ngày 1 tháng 12, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Trong 2 ngày, ngày 1 và ngày 2 tháng 12, huyện Hoàng Hóa đã tổ chức chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1.
Cho 6.690 học sinh ở độ tuổi từ 15 cho dưới 18 tuổi tại 37 xã thị trấn.
Sau ngày tiêm đầu tiên, tại địa phương này ghi nhận 86 học sinh có phản ứng sau tiêm phải nhập viện theo dõi.
Các em học sinh này có biểu hiện phổ biến là buồn nôn, đau đầu, chóng mặt, ớn lạnh.
Nên các nhà trường và gia đình đã đưa các em đến các cơ sở y tế gần nhất.
Sau khi được chăm sóc y tế, hiện sức khỏe và tâm lý của các em đã ổn định.
Các cơ sở y tế trên địa bàn huyện Hoàng Hóa vẫn sẽ tiếp tục theo dõi sức khỏe cho các em học sinh.
Để bảo đảm an toàn và hiệu quả tiêm phòng.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định xử phạt một nhà hàng 15 triệu đồng.
Vì không thực hiện đầy đủ quét mã QR khai báo y tế đối với người ra vào cơ sở.
Đây là một hồi chuông cảnh báo cho các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ lơ là và xem nhẹ việc.
Thực tế thì vẫn có nhiều người dân, các đơn vị buôn bán nhỏ lẻ chủ quan.
Trong khi các ca mắc cộng đồng vẫn liên tục gia tăng trong những ngày gần đây.
Khu vực dân cư An Hải Bắc 8, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà là một trong 35 chuỗi lây nhiễm có nguy cơ cao.
Tại đây đã ghi nhận hơn 10 ca mắc.
Chính quyền địa phương đã thiết lập khu vực phong tỏa cứng và yêu cầu người dân thực hiện nghiêm túc việc cách ly y tế.
Tuy nhiên, ngay sát bên ngoài hàng rào phong tỏa, việc buôn bán vẫn diễn ra rầm rộ. Không.
Đảm bảo khoảng cách, không quét mã QR code, người bán vẫn cứ bán, người mua vẫn cứ mua.
Còn tại một số cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, mặc dù được trang bị mã QR code nhưng cũng chỉ là hình thức.
Người ra vào cơ sở vẫn không thực hiện quét mã, công tác truy vết dịch tễ liên quan đến ca mắc trên địa bàn.
Vì thế cũng gặp không ít khó khăn.
Do đó, việc tăng cường các đội kiểm tra xử phạt răn đe là cần thiết trong bối cảnh thích ứng an toàn.
Hiện nay thì các cơ sở kinh doanh dịch vụ đa số chấp hành cái việc thực hiện phòng chống dịch và thực hiện cái biện pháp 5K.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì có một số ít chấp hành chưa tốt.
Địa phương đã thành lập 5 tổ công tác thường xuyên kiểm tra ở các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Để hướng dẫn và yêu cầu thực hiện quét mã QR code theo quy định đối với trường hợp.
Không chấp hành thực hiện thì địa phương tiến hành phối hợp cơ quan chức năng lập biên bản xử lý vi phạm hành chính theo quy định.
Thì đối với khu vực chợ, Ủy ban nhân phường thường xuyên phối hợp với tổ quản lý chợ.
Để quản lý tốt các trường hợp kinh doanh buôn bán kể cả trong và ngoài chợ.
Trong 7 ngày qua, Đà Nẵng ghi nhận 400 ca mắc ngoài cộng đồng liên quan đến 35 chuỗi lây nhiễm.
Một số ca mắc hiện vẫn chưa rõ nguồn lây.
Thông tin từ ban chỉ đạo, hiện nay đã có tình trạng F1 bị bỏ sót trong quá trình điều tra dịch tễ.
Điều này khiến các nguồn lây tiếp tục phát sinh các ca mắc mới và có thể gia tăng trong vài ngày tới.
Vì vậy, tâm lý chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch cần phải được chấn chỉnh.
Tôi đề nghị các quận huyện, các cơ quan đơn vị.
Ngày hôm nay, ngày mai đề nghị các đồng chí rà soát và quán triệt lại.
Cái tinh thần này trong cán bộ công chức, viên chức và người lao động và nhân dân trên địa bàn của mình.
Về cái công tác phòng chống dịch là không được lơ là chủ quan.
Phải quyết liệt chứ không phải là không có.
Bởi vì chúng ta quyết liệt chừng nào thì tình hình mới yên, giữ được.
Cái thế trận của chúng ta thì mới kinh tế, chính trị mới được ổn được, mới phát triển được.
Chứ nếu không là khó.
Thành phố đã thiết lập trạng thái bình thường mới.
Nên nguy cơ dịch bệnh lây lan khi tiếp xúc, tham gia các hoạt động dịch vụ rất cao.
Đà Nẵng cũng đang đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine cho người dân.
Tuy nhiên, ý thức của người dân vẫn là chìa khóa để công tác phòng dịch đạt hiệu quả.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Đã có 13 người chết và mất tích do mưa lũ tại Phú Yên, Bình Định.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt hoàn toàn.
Và hiện các địa phương vẫn đang khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Lúc 7 giờ sáng nay cho biết lũ đã làm 10 người chết và mất tích.
Số nhà bị ngập nước là 2.965 nhà, 4 nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Lúa vụ mùa bị ngập nước, ngã đổ 496 hectare.
Hectare hoa màu và 1.358 hectare cây trồng khác bị thiệt hại.
Số gia súc chết cuốn trôi là 598 con.
Da cầm bị thiệt hại cuốn trôi là 18.734 con.
Chìm một tàu cá trên biển, 1,9 hectare tôm các loại bị vỡ hồ cuốn trôi.
Tại Bình Định đến sáng nay nước lũ trên toàn tỉnh đã rút nhiều.
Tuy nhiên, tại các đường tỉnh lộ liên xã đập tràn vẫn còn nước chảy xiết.
Theo Ban Chỉ huy phòng cháy và chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Tính đến thời điểm hiện tại, đợt mưa lũ này đã làm 52 xã trên 10 huyện thị xã thành phố.
Với khoảng 31.378 nhà dân bị ngập nước, đã có 3 người chết, 2 người bị thương do mưa lũ gây ra.
Thiệt hại đến thời điểm hiện tại ước tính khoảng 200 tỷ đồng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Một đối tượng trong vụ mua bán trái phép 20 bánh heroin đã bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ thành công sau 16 năm lẩn trốn.
Cụ thể vào sáng ngày 1 tháng 12, lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Là Pùa Lao Tủa sinh năm 1981, trú tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu sau 16 năm lẩn trốn.
Đối tượng Pùa Lao Tủa bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, vào tháng 8 năm 2004, sau khi thấy đồng bọn trong vụ án mua bán ma túy trái phép 20 bánh heroin.
Tại địa bàn bản Thái Hưng, xã Mường Sang, huyện Mộc Châu.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Tủa đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm 4 bị cáo.
Gồm Nguyễn Hoàng Duy chú tại quận Sơn Trà, Đặng Duy Tùng, Nguyễn Tấn Hiếu chú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và Nguyễn Thị Mỹ Phương, chú tại quận Sơn Trà về hành vi không tố giác tội phạm.
Theo có trạng vào tháng 2 năm 2021, Nguyễn Hoàng Duy được bạn nhờ trông coi khách sạn trên đường Hà Bổng, quận Sơn Trà.
Và bắt đầu hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Duy đã móc nối với bạn tù trước đây là bị cáo Tùng để làm chân rết.
Tùng và Hiếu có nhiệm vụ đi giao nhận ma túy và được trả công bằng ma túy sử dụng hoặc tiền để tiêu xài.
Vào tối ngày 4 tháng 5, công an thành phố đã phát hiện và bắt quả tăng Tùng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 98,9 gam ma túy.
Khám xét khẩn cấp khách sạn thu giữ hơn 65 gam ma túy các loại.
Riêng bị cáo Phương biết rõ Duy mua bán trái phép chất ma túy nhưng không tố giác tội phạm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Hoàng Duy mức án trung thân.
Đặng Duy Tùng mười 8 năm tù, Nguyễn Tấn Hiếu mười năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và Nguyễn Thị Mỹ Phương một năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Công an thị xã Duy Tuyên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Ninh Đắc Huân, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thông qua huy động lôi kéo người đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo.
Tại cơ quan công an, Huân khai nhận là người quản trị điều hành sàn tiền ảo TCB Trade.
Đã phát hành đồng TCFX và thành lập nhóm có tên là Team Star Diamond.
Với mục đích thu hút các nhà đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo, hứa hẹn mang lại lợi nhuận lớn.
Từ đầu tháng 11 năm 2020 đến nay, Huân đã chiếm đoạt tài sản của năm nhà đầu tư tại thị xã Duy Tiên.
Với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng và khai thác dữ liệu từ các sàn khi thành lập đến nay.
Đã có hàng nghìn nhà đầu tư với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Ngoài ra đối tượng còn quản trị 8 sàn giao dịch.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã khởi tố và tạm giam đối với Ninh Đắc Huân để điều tra làm rõ.
Giả làm nhân viên tư vấn thị trường của các công ty cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Khánh Trường sinh năm 1985, trú tại thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh.
Vừa bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Thọ Xuân nhận được tin báo của một người đàn ông.
Ở xã Thuận Minh, huyện Thọ Xuân về việc ông đang làm nhà thì có một thanh niên làm nhân viên tiếp thị.
Bán tôn và sắt của cửa hàng bán vật liệu xây dựng đến trào bán hàng.
Tuy nhiên, khi thanh toán tiền với chủ cửa hàng thì người đàn ông này mới biết mình bị lừa.
Nên đã làm đơn trình báo với cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận tin báo, công an huyện Thọ Xuân đã tập trung điều tra xác minh làm rõ Phạm Khánh Trường.
Là thủ phạm gây ra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tính từ ngày 30 tháng 10 đến khi bị bắt, Trường đã gây ra hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.